Nút giao thông Mỹ Thủy, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh là điểm nóng về kẹt xe và là điểm đen về tai nạn giao thông.
Đã và đang được đầu tư nhằm tạo thuận lợi cho xe lưu thông vào các khu vực dân cư, cảng biển Cát Lái.
Dự kiến tháng 12 năm 2019, thành phố Hồ Chí Minh sẽ xây thêm 3 cầu mới tại nút giao thông Mỹ Thủy.
Nhằm tạo thuận lợi cho xe lưu thông vào cảng Cát Lái và các khu dân cư.
Ủy ban nhân dân tp hcm vừa cấp vốn cho dự án đầu tư xây dựng.
Nút giao thông Mỹ Thủy giai đoạn 2. Tổng mức đầu tư xây dựng là 1.435 tỷ đồng.
Sẽ xây dựng cầu Mỹ Thủy 3 nằm giữa cầu Mỹ Thủy 1 và cầu Mỹ Thủy 2, dài 124 m cho 6 làn xe.
Xây cây cầu rẽ trái từ cảng Cát Lái đi cầu Phú Mỹ dài 725 m cho hai làn xe lưu thông.
Và xây dựng cầu Kỳ Hà 4 trên nhánh rẽ phải từ cầu Phú Mỹ về cảng Cát Lái, dài 75 m cho 4 làn xe lưu thông.
Dự án có khoảng 200 nhà dân bị ảnh hưởng, với tổng diện tích giải phóng mặt bằng hơn 5,8 hectare.
Ở giai đoạn 1, nút giao thông này đã xây dựng hoàn thành 2 cây cầu và một hầm chui với số vốn đầu tư 838 tỷ đồng.
Nút giao thông Mỹ Thủy được xem là điểm giao thông cửa ngõ phía đông thành phố.
Nơi đây thường xuyên kẹt xe, gây ảnh hưởng vận chuyển hàng hóa và ra vào cảng Cát Lái.